Tiếp tục thông tin về việc công ty cổ phần nhà máy thủy điện Nho Quế 1 thuộc xã Xín Cái, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đã ngang nhiên xả thải bê tông dư thừa trong quá trình xây dựng xuống sông Nho Quế gây ô nhiễm môi trường.
Hoạt động này diễn ra ngay trước thời điểm Hội đồng Tư vấn mạng lưới công viên địa chất toàn cầu.
Sẽ tái đánh giá lại các tiêu chí công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn.
Trao đổi với lãnh đạo công ty cổ phần nhà máy thủy điện Nho Quế 1, phóng viên được biết.
Trước đây, khu vực trạm trộn bê tông của nhà máy thủy điện có hệ thống bể lắng để xử lý nước thải.
Nhưng khi công trình nhà máy hoàn thành và đưa vào sử dụng từ tháng 10 năm 2017 tới nay.
Thì hệ thống bể lắng này đã được san lấp để làm đường vào nhà máy.
Vậy, nếu thông tin trên chính xác thì ít nhất trạm trộn bê tông của công ty cổ phần nhà máy thủy điện Nho Quế 1.
Đã không có hệ thống xử lý chất thải từ trước khi công trình nhà máy thủy điện đi vào hoạt động từ tháng 10 năm 2017 tới nay. Huyện cũng đã tham gia cùng các đoàn thanh tra kiểm tra của các sở ngành của tỉnh và cũng đã cùng với các sở ngành đưa ra những cái vi phạm đối với.
Công ty Thủy điện Nho Quế 1 và công ty cũng đã cam kết thực hiện theo cái phê duyệt về đánh giá tác động môi trường.
Tuy nhiên, khi được hỏi phía công ty sẽ áp dụng những biện pháp cụ thể gì để bảo đảm vấn đề môi trường.
Khi hiện tại, trạm trộn không hề có hệ thống xử lý cần thiết trước khi xả thải ra môi trường.
Thì ông Lê Xuân Cương, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Nhà máy Thủy điện Nho Quế 1.
Không thể đưa ra câu trả lời chính xác.
Cao nguyên đá Đồng Văn, tỉnh Hà Giang là công viên địa chất toàn cầu đầu tiên tại Việt Nam.
Và thứ hai của Đông Nam Á, được Hội đồng Tư vấn mạng lưới công viên địa chất toàn cầu UNESCO.
Chính thức công nhận là công viên địa chất toàn cầu từ năm 2010.
Tới đây, Hội đồng tư vấn mạng lưới công viên địa chất toàn cầu sẽ tái đánh giá lại.
Công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn.
Với việc xả thải của trạm trộn bê tông thuộc công ty cổ phần nhà máy thủy điện Nho Quế 1.
Sẽ làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới cảnh quan cũng như ô nhiễm môi trường tại cao nguyên đá Đồng Văn.
Vì vậy, các cơ quan ban ngành chức năng của tỉnh Hà Giang.
Cần sớm vào cuộc và xử lý nghiêm tình trạng trên theo quy định của pháp luật.